Chính phủ Canada sẽ viện trợ hơn 530 triệu đô la Mỹ cho các nhà sản xuất sản phẩm gia cầm và trứng của nước này.
Để bù đắp những thiệt hại mà các hiệp định thương mại tự do FTA gây ra.
Bộ Nông nghiệp Canada cho biết khoản viện trợ của liên bang dành cho khoảng 4.800 nhà sản xuất trứng.
Và các sản phẩm gia cầm sẽ kéo dài trong 10 năm.
Canada kiểm soát sản lượng và giá các sản phẩm gia cầm, trứng và sữa.
Thông qua hạn ngạch hàng năm và thuế nhập khẩu, một hệ thống mà các đối tác nước ngoài coi là chính sách bảo hộ.
Nhưng trong khuôn khổ Hiệp định Thương mại Tự do EU Canada và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Mà Canada ký kết với các đối tác thương mại, Ottawa đã đồng ý mở cửa thị trường cho các nhà sản xuất nước ngoài.
Hơn 10.000 nông dân đã nhận được khoản viện trợ đầu tiên vào năm ngoái.